Còn với thủ đoạn dụ dỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Năm đối tượng vừa bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Đường dây tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép để hoạt động mại dâm nói trên.
Do đối tượng Phan Thị Kim Huệ quê tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Trong thời gian từ đầu tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Với thủ đoạn dụ dỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng một tháng. Các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân.
Là phụ nữ Việt Nam có độ tuổi từ 18 đến 25 qua Campuchia.
Ép phục vụ khách tại các động mại dâm, quán karaoke.